Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi gặp mặt 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu.
Danh sách 10 gương mặt trẻ tiêu biểu là những gương mặt do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam bình chọn.
Mục tiêu để tuyên dương những người trẻ xuất sắc có nhiều đóng góp cho cộng đồng.
Các gương mặt trẻ được trao giải thưởng thuộc các lĩnh vực học tập, nghiên cứu khoa học.
Lao động sáng tạo, kinh doanh quản lý, an ninh trật tự, quốc phòng, thể thao và văn hóa nghệ thuật.
Trong danh sách này, người trẻ nhất mới 15 tuổi, em Trần Lê Quang Tiến, học sinh Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Người lớn tuổi nhất là anh Hoàng Anh Tuấn, 34 tuổi, một chiến sĩ cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Giang.
Lễ trao giải và vinh danh gương mặt trẻ tiêu biểu sẽ diễn ra vào tối nay, 19 tháng 3 tại Hà Nội.